Kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức trong bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thuê khách sạn để ở, chờ đến nửa đêm thì đi.
trước những chứng cứ và tài liệu của cơ quan công an
Thành phố Đồng Xoài đã phát hiện Lân và Hoàng mang hai chiếc điện thoại di động đi phá khóa nên đã mời về làm việc. Trước những chứng cứ và tài liệu của cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận gây ra hai vụ trộm cắp tài sản.
Vụ việc gần nhất là vào dạng sáng ngày 12 tháng 7.
Các đối tượng trộm 3 điện thoại di động.
Chiều nay thì công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt được nghi phạm trộm cắp chiếc xe máy cùng toàn bộ số hàng.
Trị giá khoảng 20 triệu đồng của một nhân viên giao hàng.
Đối tượng là Dương Nguyễn Hoàng Sơn, trú tại quận Bình Thạnh.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp.
Đối tượng đã mang số hàng hóa trên về nhà cho bạn gái xem.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt được Sơn.
Khi đối tượng đang trốn tại một khách sạn.
Ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Với hành vi mua bán trái phép hóa đơn, Đỗ Khắc Điệp.
Trú tại huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố bắt tạm giam.
Năm 2020, Điệp cùng vợ là Trần Khánh Trang.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tổng hợp Đỗ Gia.
Do Trang đứng tên đại diện theo pháp luật.
Dù công ty không có hoạt động sản xuất kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Nhưng đã xuất bán hóa đơn 860 hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho các doanh nghiệp với tổng giá trị thanh toán gần 40 tỷ đồng.
Ngoài ra, Điệp đã mua 51 hóa đơn khống để kê khai thuế đầu vào.
Khấu trừ thuế giá trị gia tăng đối với giá trị hóa đơn xuất bán.
Tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Trong khu mộ, 16 đối tượng đã bị phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an thị xã Bình Minh bắt quả tang.
Trong 16 đối tượng có đến 14 người là nữ.
Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ trên người và chiếu bạc là 130 triệu đồng.
Cùng các dụng cụ phục vụ việc đánh bạc.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Những ngày qua ở đồng bằng sông Cửu Long xuất hiện mưa lớn.
Kéo dài kèm theo các cơn rông lốc đã gây thiệt hại nhà cửa ở tại nhiều nơi.
Tại tỉnh Cà Mau thì 750 căn nhà đã bị sập hoặc hư hỏng.
Một số phương tiện đánh bắt thủy hải sản cũng gặp nạn trên biển.
Ngoài ra, hàng trăm căn nhà cũng bị ngập khi nước biển bất ngờ dâng cao.
Riêng đoạn đê biển Tây xuất hiện 3 điểm sạt lở với chiều dài khoảng 185 mét.
Mưa lớn kèm theo rông lốc cũng đã làm sập 12 nhà.
Tốc mái 36 căn nhà tại tỉnh Kiên Giang.
Sáu căn nhà tại tỉnh Sóc Trăng cũng bị sập.
Tốc mái và sạt lở tuyến giao thông nông thôn ở huyện Kế Sách.
Còn tại Bạc Liêu, mưa rông đã làm sập hoàn toàn 9 căn và tốc mái 16 căn.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, cả nước ghi nhận hơn 89.100 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó thì có 34 không qua khỏi.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế đã có văn bản về việc phân tuyến.
Quản lý điều trị người bệnh sốt xuất huyết.
Theo Bộ Y tế thì bệnh sốt xuất huyết Dengue được chia làm 3 mức độ.
Sốt xuất huyết Dengue, sốt xuất huyết Dengue có dấu hiệu cảnh báo và sốt xuất huyết Dengue nặng.
Ngoài phân tuyến điều trị bệnh nhân theo mức độ.
Bộ Y tế cũng đã phân công nhiều bệnh viện tuyến trên hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật.
Chỉ đạo tuyến và huấn luyện về điều trị sốt xuất huyết cho tuyến dưới.
Theo từng nhóm đối tượng cụ thể.